Quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin dự báo thời tiết của truyền hình Nhân dân. Thưa quý vị và các bạn, dưới tác động của dải hội tụ nhiệt đới, hôm nay Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ tiếp tục có mưa. Riêng khu vực Nam Đồng bằng Bắc Bộ, trong đó có thủ đô Hà Nội có mưa, thậm chí có nơi mưa rất to. Trong đêm nay và ngày mai, dải hội tụ nhiệt đới vẫn tiếp tục hoạt động mạnh. Vì thế, mưa.
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Trong đợt lũ này, đỉnh lũ trên thượng lưu sông Thao ở mức báo động 2 đến báo động 3, thượng lưu sông Lô từ báo động 1 đến báo động 2.
Thượng lưu các sông ở Thanh Hóa đến Nghệ An là từ báo động 1 cho đến báo động 2. Riêng sông Bưởi của Thanh Hóa khả năng lên mức báo động 3.
Ngoài ra, nguy cơ rất cao xảy ra lũ quét, sạt lở đất ở vùng núi phía Bắc Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ, đặc biệt tại các tỉnh như Lai Châu, Sơn La, Điện Biên, Hòa Bình, Lào Cai, Yên Bái, Hà Giang, Tuyên Quang, Lạng Sơn, Cao Bằng, Quảng Ninh, Thanh Hóa và Nghệ An, nên người dân các khu vực cần hết sức lưu ý.
Không mưa nhiều như các tỉnh phía Bắc, nhưng trong đêm nay và chiều tối mai, tại khu vực từ Hà Tĩnh trở vào cho tới Quảng Ngãi được dự báo cũng có mưa, mưa rào và có thể kèm theo rông mạnh.
Do có mưa muộn, còn ban ngày trời nắng gián đoạn nên nhiệt độ trưa chiều mai tại đây sẽ giao động ở mức là 32 cho tới 33 độ.
Lui xuống phía Nam, trong đêm nay và ngày mai, khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ tiếp tục chịu tác động của gió mùa Tây Nam với cường độ từ trung bình đến mạnh.
Nên tại đây tiếp tục có mưa rào và rông nhiều nơi.
Về tình hình nhiệt độ, cao nhất ngày mai ở Tây Nguyên sẽ là 28 cho tới 30 độ, còn Nam Bộ mức nhiệt là 30 cho.
Trên biển, dưới tác động của giải hội tụ nhiệt đới nên trong đêm nay và ngày mai ở vịnh Bắc Bộ sẽ có mưa rào và rông nhiều nơi.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc xoáy và gió giật mạnh.
Trong khi đó, ở phía Nam do ảnh hưởng của giải hội tụ nhiệt đới kết hợp với gió mùa Tây Nam hoạt động mạnh.
Nên khu vực Nam Biển Đông, bao gồm cả vùng biển của huyện đảo Trường Sa, vùng biển từ Bình Thuận trở vào cho tới Cà Mau.
Tiếp tục có gió Tây Nam mạnh cấp 5, có lúc cấp 6, giật cấp 8, với sóng biển cao từ 2 cho tới 3 mét và gây ra tình trạng biển động.
Và sau đây là dự báo chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.

hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của mình nhé